Chuyển qua thông tin về việc làm, người lao động sau hành trình hồi hương thời gian qua.
Việc hàng ngàn lao động thất nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khu vực phía Nam về quê.
Cũng đặt ra cho các địa phương nỗi lo về giải quyết việc làm tại chỗ dài hạn và ngắn hạn cho người lao động.
Đảm bảo các vấn đề an sinh xã hội.
Chỉ tính riêng tại tp hcm, ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Trong 5 tháng vừa qua, dịch COVID-19 đã tác động rất mạnh đến doanh nghiệp, việc làm, hoạt động kinh tế, dịch vụ.
Các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn.
Trong 5 tháng qua, chỉ có 70 doanh nghiệp hoạt động ba tại chỗ với 600.000 lao động.
Trong khi đó 1,7 triệu lao động phải tạm nghỉ việc, giãn việc không hưởng lương.
Ở tp hcm, doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm 98.
Nên lượng lao động bị ảnh hưởng rất lớn, nhất là ngành may mặc, giày da, dịch vụ thương mại, giao thông.
Hầu hết các doanh nghiệp không còn sức chịu đựng trước đại dịch, dẫn đến tình trạng phá sản.
Hiện tp hcm có 17 khu công nghiệp, khu chế xuất với 1.600 doanh nghiệp, với 322.000 công nhân.
Cũng rất khó khăn và không thể duy trì ba tại chỗ vì chi phí quá cao.
Đặc biệt, khoảng 660 lao động tự do cũng đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch.
Việc người dân ồ ạt trở về quê không chỉ gây quá tải cho công tác.
Cách ly, dập dịch tại địa phương mà đảm bảo an sinh xã hội, giải quyết việc làm cho người lao động cũng trở nên khó khăn.
Theo bà Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Việc người lao động về quê trong hoàn cảnh này là nhu cầu di cư đúng theo quy luật tự nhiên.
Không chỉ trong y tế mà cả kinh tế cũng có chỉ số sinh tồn.
Nếu không có cơm ăn, áo mặc, không có việc làm, hết tiền, người lao động cũng không thể tồn tại ở các thành phố lớn.
Trong hoàn cảnh này, không thể giữ chân và cũng không nên giữ chân người lao động ở lại các thành phố.
Theo bà, đáng ra các địa phương cần khảo sát từ sớm nhu cầu về quê của người lao động.
Bởi khi chìm trong đại dịch nhiều tháng liền, mất việc, hết tiền, mức tiền hỗ trợ cũng không thể giúp người lao động đủ sống giữa thành phố.
Nên về quê là nhu cầu tất yếu.
Sau khi người lao động rời tp hcm và các tỉnh thành phía Nam về quê.
Theo bà Nguyễn Thị Lan Hương, ngành lao động thương binh và xã hội cần thực hiện ngay các giải pháp về việc làm ngắn hạn và việc làm địa phương.
Đặc biệt cần khảo sát nhu cầu tìm việc của người lao động cũng như nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Để từ đó có cơ sở dữ liệu, kết nối việc làm, giúp người lao động thoát khỏi bẫy thất nghiệp sau đại dịch.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 13 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.